Sở Y tế, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Lai Châu phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội vừa tổ chức khám sàng lọc và tư vấn bệnh tim mạch miễn phí cho hàng nghìn trẻ em nghèo và các gia đình chính sách tại tỉnh Lai Châu.
Đây là một trong những hoạt động thường niên mang tính nhân văn sâu sắc, có ý nghĩa thiết thực nhằm thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân của Bệnh viện Tim Hà Nội, phối hợp Quỹ Bảo trợ Trẻ Em và Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lai Châu.
Qua đợt khám tư vấn, nhiều bệnh nhân đã được phát hiện bệnh sớm và được tư vấn chữa điều trị một cách hiệu quả nhất, góp phần giảm bớt những khó khăn, gánh nặng về bệnh tật cho các hộ nghèo, trẻ có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đợt này lên huyện Sìn Hồ, Lai Châu thì nó có rất là nhiều cảm xúc, bởi vì thứ nhất là quãng đường rất là xa và trải qua nhiều cung đường cũng tương đối là khó đi.
Và khi lên đến đây thì chúng tôi chứng kiến cảnh rất là nhiều các em bé.
Hoàn cảnh rất là khó khăn, thậm chí là không chỉ là các em mắc bệnh tim mà kể cả các em bình thường thì điều kiện vệ sinh sinh hoạt bình thường thì cũng rất là khó khăn.
Và chính vì thế nên cái nguy cơ mà ảnh hưởng đến sức khỏe của các em nó sẽ rất là nhiều, đặc biệt là những cái em mà mắc bệnh tim nó sẽ dễ mắc các cái bệnh về đường hô hấp, ví dụ như là viêm phổi hoặc là những em có tình trạng suy tim.
Với cái điều kiện như thế này thì nó sẽ làm cho cái bệnh tình của các em nó nặng lên rất là nhiều.
Bệnh viện Tim Hà Nội đã lên trực tiếp tại huyện và đi các xã vùng sâu, vùng xa để khám cho các cháu học sinh nghèo, học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số.
Qua cái việc làm của các tập thể y bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội thì chúng tôi thấy đây là việc làm hết sức ý nghĩa, dành tình cảm cho đồng bào vùng sâu vùng xa, các cháu học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số chưa có cơ hội tiếp cận được các cái dịch vụ y tế tốt.
Và cũng dịp này thì nhiều cháu đã được coi là các.
Thể y bác sĩ của bệnh viện đã khám và để tổ chức khám và chữa bệnh cho các cháu, để cho các cháu có điều kiện sức khỏe được tốt hơn, để sau này các cháu tiếp tục học tập và phấn đấu.
Bên cạnh việc khám, chẩn đoán và tư vấn về bệnh tim mạch, Bệnh viện Tim Hà Nội còn hỗ trợ chi phí đi lại cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đối với các trường hợp trẻ em nghèo được phát hiện mắc bệnh, chương trình hỗ trợ 100% chi phí điều trị cũng như phối hợp chặt chẽ với bệnh viện tỉnh địa phương.
Để thuyết phục người dân đưa con đi chữa bệnh.
Mọi thông tin chi tiết về chương trình mổ tim miễn phí cũng như hồ sơ đăng ký, quý vị có thể gửi về phòng công tác xã hội, Bệnh viện Tim Hà Nội, số 92 Trần Hưng Đạo.
Hoặc liên hệ số điện thoại 0243 942 5880 hoặc 0243 942 2430 đang chạy trên màn hình để được tư vấn.